Lucky đang thực hiện hành vi mua bán dâm. Theo lời khai của các đối tượng, khi khách có nhu cầu, Lê Quốc Huy, quản lý cơ sở, sẽ tổ chức cho các tiếp viên thực hiện hành vi mua bán dâm tại các phòng nghỉ ở trên tầng 5 với giá 1 triệu đồng một lần. Sau đó Huy được chia lại 200.000 đồng.
Kiểm tra tại các phòng karaoke, phát hiện thêm nhiều nhân viên của cơ sở ăn mặc hở hang đang phục vụ ăn nhậu và hát với khách trong phòng.
Đặc biệt, tại các phòng karaoke hay phòng nghỉ đều được bố trí lối thoát thông qua cầu thang phía sau, được che chắn.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan đến hoạt động mua bán dâm và các hành vi vi phạm khác của cơ sở trên, đồng thời mời các đối tượng về cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.